Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Nhiệm vụ quan trọng này đòi hỏi sự hợp tác của từng người dân và mỗi tổ chức doanh nghiệp.
Bởi nguy cơ tái bùng phát dịch covid mười chín vẫn còn.
Theo đó, Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh để phục hồi và phát triển kinh tế.
Chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu, mở ra đến đó, vừa mở vừa thăm dò.
Đánh giá không mở ổ ạt, chống dịch để sản xuất và sản xuất để phục vụ chống dịch.
Thành phố khuyến khích các doanh nghiệp chủ động có phương án thích ứng với dịch bệnh.
Chuyển đổi số, tổ chức lại sản xuất kinh doanh, vừa đảm bảo sản xuất, vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Song song với các biện pháp đồng bộ, toàn diện, Hà Nội sẽ tập trung thực hiện ba biện pháp trọng tâm.
Một là tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch của người dân, doanh nghiệp.
Hai là tiếp tục nâng cao năng lực của hệ thống y tế từ thành phố xuống cơ sở.
Ba là tiếp tục kiến nghị Chính phủ, Bộ Y tế tạo điều kiện phân bổ vaccine để trong tháng 10 năm 2021.
Cơ bản tiêm phủ mũi hai cho toàn bộ người dân từ mười tám tuổi trở lên đã tiêm mũi một.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho người dân dưới 18 tuổi khi có vaccine và hướng dẫn của Bộ Y tế.